Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào tối ngày hôm qua sau khi bị xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Một tài xế đã dùng dao đâm trọng thương cán bộ cảnh sát giao thông ở Bắc Cạn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn, phát hiện Minh vi phạm nồng độ cồn.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện và lập biên bản theo quy định.
Tuy nhiên sau khi rời khỏi hiện trường, Minh quay lại khu vực tổ công tác đang làm nhiệm vụ.
Bất ngờ rút dao đâm trọng thương thiếu tá Dương Xuân Kiệm.
Thiếu tá Kiệm lập tức được đồng đội đưa đi cấp cứu với một vết thương ở ngực và tay.
Trong đêm phải chuyển xuống bệnh viện tại Thái Nguyên. Được biết đối tượng gây án vừa mới ra tù.